Sáng nay mùng 7 tháng 10, Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng đã tổ chức họp báo thông tin về tổ chức Đại hội Đảng bộ thành phố Hải Phòng lần thứ 16, nhiệm kỳ
Đại hội sẽ diễn ra từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 10 năm 2020 tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Tiệp.
Đại biểu thay mặt cho gần 125 đảng viên của toàn Đảng bộ thành phố dự đại hội.
Mục tiêu của Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Hải Phòng lần thứ 16 là đến năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố Hải Phòng cơ bản hoàn thành sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa, trở thành thành phố công nghiệp theo hướng hiện đại.
Là trọng điểm phát triển kinh tế biển, trung tâm du lịch quốc tế, đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân được nâng cao.
Trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, quốc phòng an ninh được giữ vững, có tổ chức đảng, hệ thống chính trị trong sạch.
Vững mạnh, tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, tạo nền tảng vững chắc để trở thành thành phố công nghiệp phát triển hiện đại.
Văn minh, bền vững tầm cỡ khu vực Đông Nam Á vào năm hai nghìn ba mươi.
Đến nay, công tác nhân sự của đại hội được thực hiện nghiêm túc, đúng quy trình, quy định theo chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Hướng dẫn số 26 của Ban Tổ chức Trung ương.